Tỉnh An Giang, lực lượng thủy đội thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang phát hiện một phương tiện thủy trọng tải 27 tấn do Nguyễn Duy Sơn, Lý Văn Thạnh và Lê Hữu Thọ cùng trú tại xã Mỹ Hội Đông, huyện Chợ Mới đang vận hành máy cắm vòi trực tiếp xuống lòng sông hút cát lên phương tiện. Tại thời điểm kiểm tra, Sơn không có giấy phép của cơ quan nhà nước có thẩm quyền về tài nguyên.
Không có giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng, máy trưởng và giấy chứng nhận đăng ký phương tiện theo quy định.
Còn tại Tiền Giang, bốn đối tượng gồm Nguyễn Văn Vinh, Lê Long Hồ, Nguyễn Kim An và Trần Quốc Cường.
Cùng chú tại tỉnh Bến Tre, vừa bị công an tỉnh Tiền Giang lập biên bản về hành vi khai thác cát trái phép.
Và vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.
Trước đó, tổ công tác bắt quả tang ghe gỗ do Nguyễn Văn Vinh điều khiển cùng Lê Long Hồ thả ống xuống sông hút cát lên ghe.
Với số lượng trên 11 mét khối cát ở đoạn sông Tiền thuộc xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho.
Cùng ngày, tổ công tác cũng phát hiện bắt quả tang ghe gỗ do Nguyễn Kim An điều khiển.
Cùng Trần Quốc Cường thả ống xuống sông hút cát lên ghe với số lượng trên 18 mét khối.
Tổ công tác đã yêu cầu các đối tượng bơm trả lại lòng sông số cát nói trên.
Thưa quý vị, sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Hội nghị thượng đỉnh về thành phố thông minh 2019 đã được khai mạc.
Đây là sự kiện quốc tế thường niên được tổ chức nhằm thúc đẩy hợp tác, chia sẻ tầm nhìn chiến lược.
Kinh nghiệm xây dựng thành phố thông minh của các thành phố trong nước và khu vực.
Từ đó đưa ra những giải pháp quản lý, quy hoạch và phát triển đô thị thông minh.
Phù hợp với các thành phố dựa trên nền tảng công nghệ mới. Thành phố thông minh là mô hình thành phố ứng dụng công nghệ thông tin.
Trí tuệ nhân tạo để quản lý, nâng cao tiêu chuẩn cuộc sống đô thị.
Cải thiện chất lượng phục vụ của chính quyền thành phố và sử dụng hiệu quả các nguồn năng lượng, tài nguyên thiên nhiên.
Đây là mô hình tất yếu của các đô thị tại Việt Nam cũng như trên thế giới.
Hội thảo cấp cao về thành phố thông minh ấy, đặt ra vấn đề đầu tiên là vấn đề nhận thức.
Cái tầm quan trọng của nó đến cỡ nào.
Thì tầm quan trọng của nó phải nói đây là phương thức phát triển.
Không phải chỉ ở Việt Nam mà trên toàn thế giới.
Vì chúng ta đang bước sang kỷ nguyên số.
Đấy, điều thứ nhất là khó khăn.
Điều thứ hai khó khăn ấy, thành phố thông minh vẫn là một khái niệm mới.
Thế thì cái nhận thức chung của chúng ta cụ thể thành phố thông minh chúng ta sẽ làm gì?
Và cái gì là quan trọng nhất khi mà xây dựng thành phố thông minh?
hội nghị thường đỉnh về tp thông minh hai nghìn mười chín
2019 đã phân tích thảo luận.
Những vấn đề đặt ra trong việc xây dựng thành phố thông minh.
Xung quanh các vấn đề chính như điều hành thành phố thông minh.
Dựa trên phân tích dữ liệu, chính quyền số và tài chính cho thành phố thông minh.
Hạ tầng và công nghệ cho thành phố thông minh và các ứng dụng thành phố thông minh, v.v.
Đây là những thông tin hữu ích với lãnh đạo chính quyền các tỉnh, thành phố.
Qua hội nghị này chúng ta sẽ có những chia sẻ những kinh nghiệm.
Đồng thời có một số cam kết để mà hợp tác trong quá trình cùng.
Nhau phát triển, đặc biệt là cũng chia sẻ những vấn đề.
Để làm sao xây dựng cái thành phố thông minh của mỗi địa phương.
Cũng như là trong khu vực tốt hơn.
Thì nội dung trình bày thì chúng tôi cũng rất tâm đắc.
Và nó đang rất phù hợp với cái định hướng của chúng tôi.
Đó là triển khai cái đô thị thông minh thì phải lấy người dân làm gốc.
Là cái đối tượng hướng đến chúng ta phục vụ.
Từ góc độ các doanh nghiệp, đại diện các tập đoàn công nghệ, hội nghị.
Thượng đỉnh về thành phố thông minh 2019 là dịp để chia sẻ thông tin hữu ích.
Và cập nhật về cách thức mà các công nghệ mới hiện hữu.
Hỗ trợ việc vận hành, quản lý các thành phố thông minh.
Đây là cơ hội rất lớn để các doanh nghiệp trong cái ngành công nghệ thông tin.
Và truyền thông cung cấp những cái sản phẩm và dịch vụ.
Để giúp cho những cái ngành như tôi kể đến trở thành thông minh hơn.
Mang lại những cái lợi ích.
Cho người dân cũng như là các doanh nghiệp.
Sự kết nối giữa các đơn vị tổ chức doanh nghiệp, các chuyên gia.
Đồng thời là sự lan tỏa những trí thức công nghệ tiên tiến nhất.
Và kinh nghiệm thực tiễn nhất đến các bên.
Đó là những giá trị và tư liệu thiết thực cho quá trình phát triển.
Các đô thị thông minh tại Việt Nam.
Thông qua hội nghị thượng đỉnh về thành phố thông minh 2019.
Liên quan đến vụ ngộ độc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory.
Việt Nam đóng trên địa bàn xã Nghĩa Minh, tỉnh Nam Định.
Sáng nay ngày 23 tháng 10, nhiều công nhân tiếp tục bị ngộ độc.
Khi vào công ty làm việc trở lại.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Vào lúc 8 giờ ngày hôm nay, hơn 40 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn.
Golden Victory Việt Nam tiếp tục phải nhập viện với các biểu hiện khó thở.
Buồn nôn, đau đầu.
Trước sự việc trên, công ty Golden Victory Việt Nam đã tạm thời cho công nhân.
Nghỉ việc để chờ kết luận từ phía cơ quan chức năng địa phương.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nghĩa Hưng hiện có 24 công nhân đang điều trị.
Còn tại phòng y tế của công ty này có 18 người đang được cán bộ y tế.
Tích cực chăm sóc.
Như vậy trong các ngày 14, 17 và tiếp tục trong ngày hôm nay 23 tháng 10.
Tại công ty này đã 3 lần xảy ra ngộ độc khí khiến trên 160 công nhân phải nhập viện.
Liên quan đến công tác xử lý sự cố tàu vận tải Vietsun Integrity.
Bị chìm trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, tp Hcm.
Sáng nay, đoàn công tác của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Và Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành khảo sát hiện trường để lên phương án trục vớt tàu chìm.
Đoàn công tác sẽ tiến hành khảo sát hiện trường để xác định phương án ứng phó sự cố tràn dầu.
Trục vớt tàu gặp nạn, đảm bảo an toàn giao thông thủy và bảo vệ môi trường.
Ngay sau khi có công điện của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Ngày 22 tháng 10 về việc sẵn sàng ứng phó sự cố tràn dầu tàu Việt Sun Integrity bị chìm.
Các lực lượng chức năng của thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Cùng các bộ ngành liên quan tiến hành khẩn trương triển khai việc bơm hút 150 tấn dầu.
Để chạy tàu còn lại trong con tàu bị chìm dưới sông.
Các lực lượng chức năng cũng tạm thời tổ chức phân luồng hàng hải.
Thả các phao quay để ngăn sự cố tràn dầu, ngăn các container bị trôi trên sông.
Để không gây mất an toàn cho tàu thuyền qua lại.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, trong năm 2019.
Toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long chuyển đổi khoảng hơn 77.000 ha đất lúa kém hiệu quả.
Sang trồng các loại cây khác có giá trị kinh tế cao hơn lúa.
Cụ thể, chuyển đổi đất lúa sang trồng các loại rau màu khoảng 64.
523 ha.
Trồng cây ăn trái khoảng 12.593 ha và nuôi thủy hải sản hơn 760 ha.
Việc chuyển đổi cây trồng và nuôi thủy sản đã nâng hệ số sử dụng đất lên gấp 2 lần.
Với tổng giá trị sản xuất chuyển đổi trên đất lúa năm 2019 đạt khoảng 17.718 tỷ đồng.
Góp phần đưa lợi nhuận tăng thêm 10.672 tỷ đồng.
Điều đó cho thấy việc chuyển đổi cây trồng trên đất lúa trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Là hiệu quả và bền vững.
Hiện nay, trước tình hình giá lúa quá thấp và nguy cơ bị ảnh hưởng.
Hạn mặn xâm nhập sâu vào các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Trong thời gian tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo các địa phương.
Nghiên cứu vụ đông xuân 2019 2020 và các vụ tới tiếp tục chuyển đổi những diện tích sản xuất lúa.
Kém hiệu quả, bị hạn mặn đe dọa sang trồng các loại rau màu, cây ăn trái hoặc nuôi thủy sản.
Nhằm gia tăng lợi nhuận cho nông dân, đồng thời sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị và các bạn.
với việc tăng mười bảy trăm mười tám tỷ đồng
10 bậc năng lực cạnh tranh toàn cầu 2019 do Diễn đàn Kinh tế Thế giới vừa công bố.
Việt Nam trở thành quán quân trong cuộc đua cải thiện thứ hạng và lần đầu tiên đứng ở vị trí 63.
Trên 141 nền kinh tế được xếp hạng. Đây là kết quả minh chứng cho nỗ lực trong cải cách của Việt Nam.
Thời gian qua. Đồng thời đây cũng là cơ hội mới cho các doanh nghiệp mở rộng thị trường.
Nâng cao sức cạnh tranh trong hội nhập kinh tế.
Vài năm trước, doanh nghiệp này chỉ có thể xuất khẩu sản phẩm của mình vào thị trường ASEAN.
Nhờ chỉ số cạnh tranh của Việt Nam đã được thăng hạng.
Năm nay, doanh nghiệp hy vọng sẽ xuất khẩu được vào những thị trường mới đầy tiềm năng.
Cái đấy thì thật sự là rất chi là có lợi cho các doanh nghiệp để mình phát triển những cái sản phẩm hàng thủ công mỹ nghệ của mình.
Để đưa ra thị trường, bạn bè và quốc tế đều biết về những cái mặt hàng rất chi là đẹp và thủ công của mình.
Việt Nam thì đang tăng 10 bậc cạnh tranh.
Thì bên đây cũng là một điều kiện rất là tốt.
Để cho những doanh nghiệp như chúng tôi phát triển hơn trong tương lai.
Theo các chuyên gia, nhiều nỗ lực cải cách thể chế quan trọng nhất của Việt Nam thời gian qua.
Đóng góp vào việc thăng hạng chỉ số năng lực cạnh tranh.
Việt Nam đã cố gắng ký kết và thực thi các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Chương trình cắt giảm, đơn giản hóa 50% điều kiện kinh doanh và thủ tục hành chính kiểm tra chuyên ngành.
Bên cạnh đó là giải pháp thúc đẩy thực hiện chính phủ điện tử và nền kinh tế số.
Xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp.
Sáng tạo, nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh ở địa phương.
Đó là điều kiện tốt để cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam vươn lên và phát triển.
Chúng ta đã trở thành cái quán quân trong cái cuộc đua về cải thiện cái chỉ số trong cái bảng năng lực cạnh tranh toàn cầu.
Và lần đầu tiên là chúng ta đạt được cái mức độ cải thiện 3,5 điểm.
Và vượt lên 10 bậc trong cái bảng năng lực cạnh tranh.
Và đây là cái kết quả của.
Những cái nỗ lực cố gắng bền bỉ và đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Trước hết là những cố gắng nỗ lực của chính phủ.
Trong việc thúc đẩy những cái cải cách thể chế mạnh mẽ trong thời gian gần đây.
Mà chúng ta có thể kể đến đó là những cái nỗ lực về cái việc mở cửa thị trường.
Ký kết và thực hiện các hiệp định thương mại tự do.
Thế hệ mới để tiếp tục mở rộng cái không gian thị trường của Việt Nam.
Việt Nam đã tăng được 10 bậc trong cái năng lực cạnh tranh quốc gia.
Thì đây là một cái tin tốt lành theo cả.
Cái nghĩa thứ nhất là cùng với cái báo cáo của World Economic Forum.
Thì cũng rất nhiều những cái bộ đánh giá chỉ số khác.
Dù có thể chưa hoàn hảo.
Nhưng mà Việt Nam trong những chừng mực nào đó đều tăng bậc.
Cái điểm thứ hai rất đáng lưu ý là.
Trên tất cả các trụ cột của cái báo cáo mà đánh giá cái năng lực cạnh tranh này.
Thì Việt Nam về cơ bản đều có tiến bộ.
Và cái đặc biệt thứ ba.
Là có những cái chỉ số Việt Nam được xếp hạng rất cao thuộc cái top đầu.
Việt Nam nằm trong nhóm có mức độ khủng bố thấp nhất thế giới.
Và lạm phát ổn định nhất thế giới.
Hai hạng mục này cũng đã giúp Việt Nam đạt trọn vẹn 100 điểm.
Không những thế, Việt Nam xếp hạng khá cao về chỉ số quy mô thị trường.
Độ ổn định của thị trường.
Chính vì vậy, đối với cộng đồng doanh nghiệp nói riêng.
Những cơ hội cần phải nắm bắt để khẳng định được chính mình.